Thưa quý vị, theo thông cáo của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân.
Sẽ thăm cấp nhà nước đến nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Vào sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi kiểm tra công tác công an.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk đã tới dự.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, thời gian qua, Công an tỉnh đã bám sát sự chỉ đạo sâu sát toàn diện.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, giải pháp, khắc phục mọi khó khăn.
Nỗ lực hoàn thành tiến độ, chất lượng các chương trình, mục tiêu, chỉ tiêu đề ra.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã chủ động tích cực tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Ban hành nhiều văn bản chỉ đạo kịp thời, toàn diện, sát đúng tình hình.
Huy động được sức mạnh của hệ thống chính trị trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận.
Đánh giá cao những kết quả mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời nhấn mạnh những nhiệm vụ trọng tâm công tác công an năm 2024. Chúng ta tiếp tục rà soát lại để tham mưu với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân những vấn đề chiến lược đối với an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, xây dựng hậu cần của lực lượng công an trong thời kỳ mới. Cái thứ hai nữa ấy là cái nhận diện tội phạm. Xin thưa các đồng chí, bây giờ là tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, điểm và tụ điểm ở trên không gian mạng. Cho nên chúng ta đánh giá và nhận diện.
Có tổ chức, băng nhóm tội phạm hình sự. Các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, hậu cần và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục có nhiều đổi mới và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận.
Biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích đạt được của Công an tỉnh Đắk Nông trong năm 2023.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an.
Và Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như thực hiện tốt công tác tham mưu, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, chủ động nắm chắc tình hình.
Phát hiện xử lý các vụ việc từ sớm, từ xa, không để xảy ra bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trước mắt tập trung thực hiện hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Trước đó, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm kiểm tra các mặt công tác.
Tại công an xã biên giới Thuận An, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Sáng nay tại trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp Hội đồng.
Với chủ đề công tác dân vận trên không gian mạng.
Đề đặt ra đối với công tác dân vận của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Dự hội thảo có lãnh đạo các cục đơn vị chức năng của Bộ Công an, công an một số đơn vị địa phương.
Cùng các chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Những năm qua, công tác dân vận nói chung và dân vận trên không gian mạng nói riêng.
Luôn giữ vị trí, vai trò quan trọng trong quá trình triển khai nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Dân vận trên không gian mạng là một trong những nội dung trọng tâm.
Của biện pháp vận động quần chúng, góp phần quyết định đến chất lượng.
Hiệu quả công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Tại hội thảo, trên cơ sở đánh giá một cách toàn diện về công tác dân vận trên không gian mạng.
Cũng như xác định những yêu cầu thực tiễn đặt ra trong công tác dân vận của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hiện nay.
Các đại biểu cũng đã đưa ra những nội dung định hướng, dự báo và kiến nghị giải pháp cụ thể.
Như tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật nhằm đảm bảo cơ sở pháp lý đầy đủ.
Đồng bộ đối với hoạt động dân vận trên không gian mạng, cơ chế phối hợp giữa lực lượng công an.
Với các bộ ngành, tổ chức chính trị xã hội để đáp ứng được yêu cầu.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong từng giai đoạn, tăng cường công tác quản lý nhà nước trên không gian mạng.
Cùng với đó, chú trọng nâng cao chất lượng công tác nắm tình hình, đặc biệt hoạt động của các thế lực thù địch.
Các loại tội phạm và các hội nhóm kín trên không gian mạng.
Nghiên cứu, bổ sung nội dung công tác dân vận trên không gian mạng vào chương trình đào tạo, bồi dưỡng trong các trường công an nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban tổ chức Đại hội thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức buổi làm việc để ra soát kết quả công tác chuẩn bị và phân công điều hành đại hội.
Những năm qua, phong trào thể dục thể thao trong công an nhân dân được đẩy mạnh.
Thể thao thành tích cao Công an Nhân dân đạt nhiều thành tích trên cả đấu trường trong nước và quốc tế.
Nhằm đẩy mạnh xã hội hóa thể dục thể thao, đưa thể thao công an nhân dân bắt nhịp xu thế hội nhập phát triển.
Bộ Công an quyết định thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân để tập hợp, đoàn kết cộng đồng.
Trách nhiệm của các tổ chức cá nhân trong việc phát triển phong trào tập luyện, thi đấu thể thao lực lượng công an nhân dân.
Góp phần từng bước hội nhập, phát triển và nâng cao thành tích, vị thế của thể thao công an nhân dân nói riêng và thể thao Việt Nam nói chung trên đấu trường khu vực, châu lục và thế giới.
Đồng thời tạo sân chơi, điều kiện thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ rèn luyện sức khỏe, ý chí, phẩm chất đạo đức, phục vụ yêu cầu nhiệm vụ công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại cuộc họp, ban tổ chức đã rà soát toàn bộ các nội dung phần việc, phân công trách nhiệm cụ thể cho từng đầu mối, sẵn sàng cho các hoạt động của Đại hội thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam sẽ được tổ chức trong 2 ngày 14 và 15 tháng 12.
Thưa quý vị, xây dựng công an xã thị trấn chính quy là một chủ trương lớn xuyên suốt mang tính chiến lược của Bộ Công an nhằm tăng cường công tác nắm tình hình, giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Đây cũng là một trong những mục tiêu, nhiệm vụ được đặt ra theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, qua đó đem lại hiệu quả tích cực, tạo chuyển biến rõ rệt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương, bảo đảm sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Để thực hiện chủ trương này, Bộ Công an cũng đã ban hành kế hoạch điều động cán bộ đang công tác tại các đơn vị trực thuộc bộ về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Xã Krông Na, huyện Buôn.
Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Xã có diện tích hơn 1.100 km vuông, là đơn vị hành chính cấp xã rộng nhất cả nước.
Krông Na có hơn 46 km đường biên giới, tiếp giáp với tỉnh Mondulkiri, Campuchia.
Nên cái diện tích rất là rộng mà cán bộ chiến sĩ chúng tôi là có 10 đồng chí thôi và có diện tích đất lâm nghiệp rộng lớn.
Thì trong công tác quản lý nắm tình hình thì công an xã phối hợp với các chủ rừng để qua các trạm đang đóng chốt trong rừng để nắm cái tình hình, thứ nhất là về tình hình an ninh trật tự, thứ hai là tình hình hủy hoại rừng.
Khai thác của trái pháp luật. Năm 2021, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, Đại úy Phạm Thanh Sang, cán bộ trường Đại học Cảnh sát được tăng cường về xã Krông Na.
Khắc phục những khó khăn, bỡ ngỡ ban đầu, anh nhanh chóng làm quen, bắt nhịp với công việc tại cơ sở. 2 năm.